Được người tiêu dùng là ai thì chúng ta không thể nắm được nhu cầu của người tiêu dùng, nhất là trong.
Cái thế giới hiện nay cái nhu cầu người tiêu dùng thay đổi rất nhanh. Các bạn cũng thấy là từ thế hệ này sang thế hệ khác thì chúng ta đã thay đổi cái thói quen tiêu dùng rất nhanh rồi. Thế thì trong một cái thời gian chúng ta xuất khẩu ra nước ngoài, hàng hóa của chúng ta mà không kịp thay đổi với nhu cầu tiêu dùng thì đấy là một cái tối quan trọng, một những cái điểm mà chúng ta làm cho hàng hóa chúng ta kém cạnh tranh đi nếu mà chúng ta không nắm được nhu cầu tiêu dùng. Và đấy là một trong những cái mà trăn trở của các doanh nghiệp.
Cái hạn chế thứ hai chúng ta có thể nói đến là.
Nếu bán qua trung gian không bao giờ chúng ta phát triển được thương hiệu của hàng Việt.
Tôi có thể lấy một thí dụ, thí dụ như hàng cá tra Việt Nam.
Là hàng duy nhất chỉ có Việt Nam sản xuất.
Thế tuy nhiên vào rất nhiều những chuỗi siêu thị lớn.
Chúng ta thấy hàng cá tra bán nhưng không hề bất cứ có một dấu hiệu nào là hàng ấy có từ Việt Nam.
Từ cái thương hiệu đóng gói là thương hiệu của một cái hãng khác.
Và tất cả những cái hình thức của bề ngoài cũng như là nội dung bên trong.
Thì chúng ta chỉ biết là hàng đến hàng Việt Nam.
Bởi vì chúng ta biết cá tra là chỉ từ Việt Nam.
Thì đấy cũng là một trong những cái mà các doanh nghiệp rất là khao khát.
Nếu mà chúng ta bán qua trung gian thì hầu như không bao giờ chúng ta phát hiện triển được những cái thương hiệu của chúng ta.
Mà phát triển thương hiệu là một cái tối quan trọng đối với doanh nghiệp.
Chúng ta định hình được sản phẩm.
Chúng ta có cái cơ hội để mà nâng cao chất lượng của sản phẩm chúng ta.
Và tăng tính cạnh tranh cho sản phẩm.
Còn tất nhiên một cái hạn chế nữa chúng ta cũng biết rất rõ là.
Nếu mà chúng ta bán qua trung gian ấy.
Thì phần lớn các cái đại lý trung gian.
Rất khó có thể đào tạo cho các doanh nghiệp chúng ta về kiểm tra chất lượng sản phẩm được.
Cái này đối với các doanh nghiệp cũng rất là quan trọng.
Nếu mà chúng ta được.
Đào tạo về cái đòi hỏi về chất lượng của một cái chuỗi siêu thị lớn trên thế giới.
Mà chúng ta đáp ứng được.
Thì sau đó hàng Việt Nam của chúng ta.
Đã vào được cái chuỗi siêu thị ấy có thể đi khắp thế giới với.
Với cái đáp ứng của cái tiêu chuẩn kỹ thuật về mặt chất lượng như vậy.
Nếu mà chúng ta xuất khẩu qua trung gian thì không bao giờ chúng ta làm được cái việc ấy.
Bởi vì các đại lý thì họ không thu mua của chúng ta.
Họ có thể thu mua ở chỗ khác.
Ở tại nước khác.
Cho nên là người ta không chú trọng vào việc đào tạo.
Cái kỹ năng.
Kỹ thuật.
Duy trì một cái chất lượng tốt.
Có ngang hàng với các cái thương hiệu hàng đầu trên thế giới.
Thì đấy cũng là một cái hạn chế.
Cái hạn chế nữa thì chắc các doanh nghiệp thì họ cũng rất biết.
Đấy là qua một trung gian thì bao giờ cái chi phí nó cũng sẽ rất lớn.
Cái phóng sự chúng ta cũng đã nói đến điều đó.
Thì chúng ta cái giá trị gia tăng mà chúng ta đem lại cho hàng chúng ta.
Khi xuất khẩu qua trung gian cũng sẽ bị hạn chế đáng kể.
Thì tôi cũng có thể nói đấy là những cái hạn chế chủ yếu.
Ngoài ra các doanh nghiệp họ cũng biết rất rõ là những hạn chế khác.
Với những cái hạn chế như vậy.
Với những cái sự rủi ro và bên cạnh đó ông cũng đã đề cập đến rồi.
Đó là cái chi phí cao thì dẫn đến cái lợi ích của.
lợi nhuận của phía doanh nghiệp cũng sẽ bị giảm đúng không ạ
Vậy thì tại sao mà suốt thời gian qua?
Các doanh nghiệp của chúng ta vẫn phần lớn là lựa chọn cái phương án này.
Để đưa sản phẩm ra nước ngoài ạ?
Tất nhiên là có rất nhiều yếu tố.
Nhưng một trong những yếu tố là thực ra thì cái việc mà chúng ta đưa hàng xuất khẩu trực tiếp.
Và các chuỗi phân phối lớn trên thế giới không hề dễ.
Thứ nhất là một loạt các cái chuỗi phân phối lớn trên thế giới.
Họ vẫn chọn cái cách là họ qua các đại lý thu mua hàng.
Để đưa vào các chuỗi siêu thị của họ.
Kể cả những cái chuỗi siêu thị lớn mà họ có cái đơn vị thu mua trực tiếp.
Thì họ vẫn có một số mặt hàng.
Mà đặc biệt là mặt hàng nông lâm thủy sản.
Thì họ có thể họ vẫn mua qua các đại lý.
Lý do thì cũng là dễ hiểu là có một cái đơn vị mà đứng ra.
Thu mua cho họ, quản lý chất lượng cho họ.

sau khi đưa vào chuỗi siêu thị
Thì đấy cũng là một cái cách làm dễ dàng hơn cho các chuỗi siêu thị.
cái hạn chế thứ hai của các doanh nghiệp của chúng ta
Tại sao lại không xuất khẩu trực tiếp vào?
Là cái việc quản lý chất lượng của chúng ta hiện nay.
Chưa đáp ứng được cho các cái chuỗi siêu thị lớn.
Nhất là khi mà phải có những cái đơn hàng lớn.
Chúng ta đối với quy mô nhỏ lẻ.
Một vài chuyến hàng thì dễ dàng hơn.
Chúng ta có thể đáp ứng được.
Tuy nhiên nếu mà có một cái chất lượng bền vững.
Để mà xuất khẩu cho những đơn hàng lớn vào cái chuỗi siêu thị.
Thì rất ít doanh nghiệp đạt được cái yêu cầu ấy.
Thì đấy là một cái hạn chế mà chúng ta chưa vào được cái chuỗi siêu thị lớn. Vâng.
Trong phóng sự vừa rồi chúng tôi cũng đã đề cập đó là.
Để thúc đẩy việc xuất khẩu hàng hóa của chúng ta.
Vào các cái chuỗi siêu thị của nước ngoài.
Thì nhà nước của chúng ta cũng đã có đề án.
Để bao quát cái vấn đề này.
Ông có thể chia sẻ cụ thể hơn với chúng tôi về đề án này.
Cái ý tưởng xuất khẩu trực tiếp vào cái chuỗi siêu thị lớn.
Trên thế giới thì thực ra chúng tôi cũng đã.
Mày mò cách đây khá lâu rồi.
Cách đây khoảng đến 5-6 năm.
Thế thì chúng tôi đã cùng với các đơn vị viết nên một cái đề án.
Và cái đề án ấy thì đã được.
Chính phủ phê duyệt vào năm ngoái.
Tháng 9 năm ngoái.
Cái đề án ấy thì chúng tôi hiện nay đang.
Vừa làm, chúng ta vừa làm vừa nghiên cứu.
Thế nhưng mà chúng tôi sẽ tập trung vào ba cái lĩnh vực chính.
Cái lĩnh vực thứ nhất mà tôi cũng đã nhắc đến ấy.
Là lĩnh vực kết nối doanh nghiệp với các chuỗi siêu thị.
Thì cái này cũng rất là quan trọng.
Các doanh nghiệp của chúng ta thì biết rất ít.
Về các chuỗi siêu thị.
Cho nên là.
Cái việc để họ hiểu biết về các cái chuỗi siêu thị lớn trên thế giới.
Và các cái đòi hỏi của các.
Cái chuỗi siêu thị lớn lớn trên thế giới.
Là rất rất quan trọng.
Đồng thời về mặt khác, các chuỗi siêu thị lớn trên thế giới.
Cũng không phải là biết nhiều về các doanh nghiệp của Việt Nam.
Tuy rằng có thể trong các chuỗi của họ.
Thì cũng đã bán hàng Việt Nam rồi.
Thế nhưng mà hiểu về.
Phải hiểu về hàng hóa của Việt Nam.
Các cái khả năng.
Sản xuất của Việt Nam.
Thì cũng còn rất hạn chế. Thì đấy, cái việc số 1 của chúng tôi.
Ưu tiên đấy là tổ chức việc kết nối.
Các doanh nghiệp với các chuỗi siêu thị.
Lớn trên thế giới.
Cái hoạt động thứ hai là chúng tôi liên quan đến.
Cái hoạt động tập trung vào.
Để mà các doanh nghiệp chúng ta đáp ứng.
Được các tiêu chuẩn của các chuỗi siêu thị lớn trên thế giới.
Cái này cũng rất là quan trọng.
Kể cả chúng ta đã kết nối được rồi.
Nhưng hàng hóa chúng tôi ta không đáp ứng được.
Được yêu cầu các chuỗi siêu thị.
Thì chúng ta hàng hóa của chúng ta không thể vào chuỗi siêu thị được.
Thì cái việc này.
Chúng ta tập trung vào mấy cái khâu.
Cái khâu số 1 thì ai cũng biết rồi.
Thì đấy là cái khâu mà.
Đào tạo cái khả năng quản lý chất lượng.
Thì cái đó là một trong những cái.
Cũng là tối quan trọng.
Cái thứ hai là cũng đào tạo.
Cho các cái doanh nghiệp qua.
Qua cái việc mà chúng ta bán hàng.
Có chuỗi siêu thị thì chúng ta nắm bắt.
Cái nhu cầu của người tiêu dùng như thế nào.
Thì đấy, tất cả những cái hoạt động này.
Là nhằm đến cái việc mà hàng hóa của các doanh nghiệp.
Đáp ứng được tốt hơn.
đối với người tiêu dùng cũng như đáp ứng được
Các tiêu chuẩn chất lượng của cái chuỗi siêu thị. Cái hoạt động thứ ba.
Chúng tôi gọi là cái hoạt tập trung vào cái lĩnh vực.
Gọi là hoạt động hỗ trợ.
Cái này cũng rất là quan trọng bởi vì hàng hóa đi được.
Thì ngoài cái chi phí.
Sản xuất hàng hóa ra thì còn.
Còn rất nhiều những chi phí khác.
Ví dụ như chi phí lưu thông, rồi chi phí marketing.
Rồi những cái chi phí khác.
Thì những cái hoạt động bổ trợ trong.
Trong cái lĩnh vực này.
Nó sẽ giúp đỡ doanh nghiệp rất nhiều.
Đem lại cái sự lợi thế cạnh tranh cho hàng hóa của Việt Nam.
Ví dụ như là.
Chúng tôi tổ chức những cái đào tạo về.
Logistics để làm sao hàng hóa.
Chúng ta đi được cái đường tốt nhất với chi phí rẻ nhất.
Thế rồi chúng tôi.
Về lâu về dài chúng tôi nghĩ rằng cái việc.
Thành lập kho ngoại quan ở nước ngoài.
Cũng rất là quan trọng, nhất là đối với những hàng lâm thương.
Nông lâm thủy sản của chúng ta nếu mà chúng ta.
Có hệ thống ngoại quan ở nước ngoài hỗ trợ hàng Việt Nam.
Thì đấy cũng là một cái lợi thế.
Rất là căn bản cho hàng hóa của Việt Nam.
Tại sao chúng ta lại nhắc tới kho ngoại quan?
như là một trong số những cái giải pháp bên cạnh
Những cái giải pháp khác để có thể đưa được sản phẩm của chúng ta.
Trực tiếp vào các cái hệ thống bán lẻ.
của nước ngoài ạ
Muốn đưa được hàng của chúng ta.
Vào các chuỗi bán lẻ thì hàng hóa của chúng ta.
Phải luôn luôn phải.
Sẵn sàng và thứ hai.
Đảm bảo một chất lượng cao nhất khi.
Khi gia nhập vào cái chuỗi siêu thị.
Thì kho ngoại quan là một cái giải pháp.
Hết sức quan trọng. Nhất là đối với.
Như tôi đã nhắc là hàng nông lâm thủy sản.
Chẳng hạn chúng ta lấy ví dụ như hàng thủy sản.
Hàng thủy sản đông lạnh của chúng ta.
Nếu mà chúng ta vẫn theo cái cách.
Là chúng ta chuyên chở bằng tàu.
Xong rồi chúng ta lại trông chờ vào hệ thống kho bãi.
Ở cảng và nhập vào các chuỗi siêu thị.
Thì vẫn là rất bị động.
Và không bền vững. Nhưng nếu chúng ta.
Có hệ thống kho ngoại quan, hàng hóa.
Của chúng ta có thể thông quan, có thể trữ.
Tại một cái kho ngoại quan.
Để mà có luôn luôn sẵn sàng đáp ứng.
Cả về chất lượng, cả về số lượng với các chuỗi siêu thị.
Thì nó sẽ đem lại cái lợi thế.
Cạnh tranh hơn rất nhiều cho hàng hóa của Việt Nam.
Bên cạnh kho ngoại quan thì chúng ta cũng nhắc đến.
Một cái giải pháp khác đó là cái trung tâm giới thiệu.
Sản phẩm của Việt Nam ở nước ngoài. Ông chia sẻ.
Như thế nào về cái giải pháp này ạ?
Đây cũng là một cái giải pháp rất hay chúng ta.
Cũng đã rất nhiều năm.
Làm và một số nơi chúng ta.
Cũng đã làm được.
Hàng hóa của Việt Nam.
Được trưng bày tại những trung tâm này.
Thì cũng đem lại cái hiểu biết rất đáng kể.
Cho những cái.
Nhân sự mua sắm của các cái chuỗi siêu thị.
Và cũng từ đây thì hàng hóa.
Việt Nam sẽ dễ dàng hơn thâm nhập vào.
Các chuỗi siêu thị của họ. Tuy nhiên.
Thì hiện nay chúng ta vẫn có một số.
Những cái hạn chế mà chúng ta không phát triển.
Bọn tôi thì cũng đang suy nghĩ là.
Cái này có lẽ là trước đây chúng ta theo.
Cách là chúng ta vẫn nghĩ là nhà nước.
Làm là chính. Tuy nhiên.
Theo cái cách làm của chúng ta.
Từ trước nay nó dựa vào cái ngân sách nhà nước.
Thì thấy rằng cái việc này rất khó để.
Và duy trì bền vững. Về lâu về dài.
Chắc chắn là chúng ta sẽ phải cần.
Sự hợp tác cùng với các doanh nghiệp.
Mà các doanh nghiệp thấy.
Thực sự là họ có lợi ích từ đó thì chúng ta sẽ.
Có cái cách làm bền vững hơn và.
Thực sự hiệu quả hơn về các trung tâm này.
Vậy thì với cái việc mà chúng ta.
Đã có một đề án của quốc gia.
Đúng không ạ? Trong việc thúc đẩy xuất khẩu hàng hóa.
của chúng ta ra nước ngoài trong thời gian tới liệu
Những cái kênh phân phối như chúng ta đã đề cập, liệu.
Cái giải pháp mà chúng ta đã đưa ra thì cái việc mà.
Đưa xuất khẩu trực tiếp hàng của Việt Nam ra nước ngoài.
Có phải là một cái xu hướng và một việc tất yếu?
Chúng ta cần phải làm hay không ạ?
Chúng tôi không dám nói rằng nó sẽ thay thế cái cách.
Xuất khẩu của chúng ta hiện nay có trung gian.
Bởi vì thực ra thì chúng ta.
Vẫn rất cần những cái khâu trung gian.
Và một số chuỗi siêu thị lớn thì họ.
Cũng không nhận xuất khẩu trực tiếp vào cái chuỗi của họ.
Và họ vẫn nhận qua các cái khâu trung gian.
Tuy nhiên chúng tôi cũng cho rằng.
Đấy là một cái hướng đi đúng đắn.
Hướng đi mang lại rất nhiều lợi ích cho các doanh nghiệp.
Cũng mang lại các lợi ích cho các chuỗi.
Phân phối lớn trên thế giới thì.
Nếu mà cả hai lợi ích chúng ta thấy.
Cả hai phía đều có thì đấy cũng là một cái hướng.
Mà chúng tôi sẽ nghĩ là rất có tiềm năng.
Phát triển mạnh hơn nữa.
Vâng, đứng trước những cái hạn chế của việc sử dụng.
Trung gian trong việc xuất khẩu thì chúng ta đã có.
Một đề án để thúc đẩy việc xuất khẩu hàng hóa.
Trực tiếp vào các hệ thống bán lẻ của nước ngoài. Hy vọng rằng trong thời gian tới.
Chúng ta sẽ nhận thấy sự chủ động và tích cực của.
Phía các doanh nghiệp tham gia cùng với.
Cả Bộ Công Thương cùng với Vụ Thị trường châu Âu.
Để hoàn thành mục tiêu của dự án đã đặt ra.
Một lần nữa thì cảm ơn những chia sẻ của ông.
Dành cho chương trình ngày hôm nay.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chúng tôi sẽ còn trở lại với chủ đề liên quan.
Đến việc thúc đẩy xuất khẩu trực tiếp hàng hóa.
Của Việt Nam vào hệ thống bán lẻ của nước ngoài.
Mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.